Chào quý vị và các bạn, hội tụ gió trên mực 1.500m là nguyên nhân chính gây mưa tại các tỉnh thành phía Bắc trong đêm nay.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 40 mm, có nơi trên 90 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Sang đến ngày mai, mưa giảm dần nên nhiệt độ trên khu vực cũng tăng nhẹ.
Cao nhất giao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ, khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Tại miền Trung, các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trong đêm nay vẫn có mưa rông mạnh.
Sang ngày mai, mưa có xu hướng giảm nên nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng nhẹ, giao động từ 30 đến 33 độ.
Phần còn lại từ Quảng Bình đến Bình Thuận phổ biến có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ trưa chiều trong khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Chỉ vài nơi vượt ngưỡng 34 độ và có nắng nóng.
Khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt độ trưa chiều mai tại đây giao động từ 31 đến 34 độ.
Một vài nơi vượt ngưỡng 34 độ và có nắng nóng cục bộ.
Còn tại Nam Bộ vẫn có nắng nóng trên diện rộng khi nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 33 đến 36 độ.
Về chiều tối, cả hai khu vực đều có mưa rông vài nơi.
Người dân cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn dông.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều phổ biến có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng 35 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng hai mươi bốn ba mươi ba độ